Thông tin từ Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái cho biết, vào khoảng giữa tháng 7 năm 2000.
Có một số công dân xuất cảnh trái phép sang nước ngoài lao động làm thuê.
Đến ngày 25 tháng 7, có 3 người đều trú tại thôn Làng Than, xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Điều khiển xe mô tô đi trái đường đâm phải xe ô tô.
Hậu quả khiến Lò Văn Chiến chết ngay tại chỗ, còn hai người khác phải cấp cứu tại bệnh viện.
Những gia đình có người thân bị tai nạn tử vong phải bỏ ra hàng trăm triệu đồng để đưa thi thể người thân về mai táng.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo đối với những người đang có ý định xuất cảnh trái phép.